Các bạn cùng tiếp tục theo dõi bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án đối với bị cáo Lê Công Tạo, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Từ tháng 2 đến tháng 5 năm 2014 là kế toán kiêm thủ quỹ, Tạo đã nhiều lần.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phát hiện và thu giữ trên hai xe ô tô có 90 cá thể mèo đã bị mổ bỏ nội tạng và 1.800 con chim cút đã làm sạch, được giấu trong các thùng xốp với tổng trọng lượng gần 500 kg.
Cả hai lái xe đều không xuất trình được giấy tờ liên quan tới số động vật trên.
Còn tại một kho hàng ở Ngọc Hồi, quận Hoàng Mai, Hà Nội, mới đây, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội đã phát hiện thu giữ hơn 3.500 sản phẩm mỹ phẩm do nước ngoài sản xuất không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Các sản phẩm bị thu giữ gồm thuốc nhuộm tóc, dầu gội đầu, thuốc dưỡng tóc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng cũng phát hiện nhiều nhãn phụ và con dấu được in trên các sản phẩm có dấu hiệu không khớp với thực tế.
Và địa chỉ của công ty nhập khẩu là công ty trách nhiệm hữu hạn mỹ phẩm Hoàng Tân không tồn tại trên thực tế.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, bến xe miền Đông sẽ thực hiện tăng giá vé xe phụ thu Tết Nguyên đán Bính Thân từ 20 đến 60% tùy theo tuyến đường và thời gian đi lại.
Thời gian áp dụng việc tăng giá xe là từ ngày 21 tháng 1 đến hết ngày 13 tháng 2 năm 2016, tùy theo từng chuyến.
Ngoài ra, từ nay đến ngày 4 tháng 2, bến xe miền Đông vẫn tiếp tục bán trước vé Tết cho hành khách cá nhân và tập thể tại quầy số 14 và 15 ở nhà ga bến xe.
Với hành khách đi các tỉnh từ ngày 2 tháng 2 đến ngày 6 tháng 2 năm 2016.
Tin thế giới.
Vào chiều qua, một vụ đánh bom xe liều chết.
Đã xảy ra gần Đại sứ quán Nga ở thủ đô Kabul, Afghanistan, làm ít nhất 3 người thiệt mạng và 23 người bị thương.
Theo truyền thông Nga, thì số các nạn nhân không có nhân viên của Đại sứ quán Nga.
Vụ việc xảy ra chỉ 2 ngày sau vòng thứ hai của cuộc đàm phán quốc tế với sự tham gia của các phái đoàn từ Afghanistan, Pakistan, Trung Quốc và Mỹ.
Nhằm khôi phục đàm phán hòa bình giữa chính phủ Afghanistan và Taliban.
Hiện chưa có nhóm nào nhận trách nhiệm tiến hành vụ đánh bom xe liều chết này.
tin thế giới
Biến mới nhất liên quan tới vụ khủng bố tại thủ đô của Burkina Faso vào tối ngày 15 tháng 1.
làm ít nhất 29 người thiệt mạng và hơn 30 người bị thương.
Cảnh sát nước này cho biết vừa bắt giữ 4 người Niger tình nghi liên quan.
Theo một nguồn tin an ninh, trong số 4 đối tượng trên có một ứng cử viên trong cuộc bầu cử Tổng thống Niger vào tháng 2 tới.
Ngoài ra, cảnh sát cũng bắt giữ 15 thành viên nhóm nổi dậy Mặt trận Dân tộc Giải phóng Azawad để thẩm vấn.
Hiện các nhân viên điều tra của Mỹ và Pháp đang phối hợp với cảnh sát.
Địa phương để điều tra vụ việc. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ. Xin kính chào tạm biệt.